Do số ca mắc COVID-19 gia tăng, Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tiếp tục triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Cụ thể, rà soát khả năng đáp ứng của các cơ sở thu dung điều trị COVID-19, nâng cao chất lượng công tác điều trị các tuyến, cung ứng và đảm bảo đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, đảm bảo oxy từ tuyến cơ sở đến bệnh viện các tầng 1.
3. Phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị, triển khai toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ để tiêm đầy đủ vaccine.
Tiếp tục huy động sự tham gia của cộng đồng và mạng lưới các tình nguyện viên, thầy thuốc đồng hành, tổ chức thiện nguyện, người có tâm huyết, người bệnh COVID-19 đã bình phục.
Y tế tư nhân, chính quyền cơ sở, tổ dân phố cùng tham gia vào tư vấn, điều trị, chăm sóc, quản lý người nhiễm tại nhà.